Chống lại COVID-19 cao hơn 90% so với không tiêm. Sau 2 tháng, hiệu quả này giảm xuống còn 85% và sau 3 tháng còn 78%. Đối với vaccine AstraZeneca, các mức độ hiệu quả này lần lượt là 67%, 65% và 61%.
Như vậy, theo các nhà khoa học, sau 4 đến 5 tháng, vaccine này vẫn có khả năng bảo vệ chống lại biến thể Delta gần như là ban đầu.
Một liều vaccine Moderna có hiệu quả tương tự hoặc cao hơn đối với các biến thể Delta như các loại vaccine khác.
Các nhà khoa học của Đại học Oxford chưa có dữ liệu về tác dụng khi tiêm đủ hai liều vaccine Moderna.
Cũng theo nghiên cứu, mặc dù tác dụng của vaccine với biến thể Delta thấp hơn so với biến thể Alpha.
Nhưng người tiêm hai liều vaccine có khả năng bảo vệ 70 đến 80%, tiêm một liều vaccine có thể ngăn ngừa nửa số ca bệnh.
Những người trẻ hơn từ 18 đến 34 tuổi được bảo vệ nhờ tiêm chủng cao hơn so với nhóm tuổi lớn 35 đến 64 tuổi.
Chưa đầy 20 tiếng đồng hồ, CDC Hà Nội thông báo thủ đô có thêm 58 ca dương tính mới, trong đó có 29 ca được phát hiện ngoài cộng đồng.
Theo đó, những địa phương có F0 nhanh chóng vào cuộc khoanh vùng truy vết, lấy mẫu xét nghiệm để tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Những ca ngoài cộng đồng xuất hiện tại Hà Đông, Thanh Xuân, Hoàng Mai, Thanh Trì, Đống Đa và Sóc Sơn.
Ngay khi phát hiện 9 ca nhiễm với SARS-CoV-2 trong ngõ 328 đường Nguyễn Trãi.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân đã ngay lập tức quyết định phong tỏa khu vực này với hơn 700 hộ dân.
Tương đương khoảng hơn 2.000 nhân khẩu, bắt đầu từ 14 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến 14 giờ ngày 30 tháng 8.
Quận Thanh Xuân phấn đấu trong ngày hôm nay 24 tháng 8, toàn bộ cư dân ở trong khu vực này sẽ được xét nghiệm với SARS-CoV-2.
Tại quận Hà Đông cũng tiến hành phong tỏa toàn bộ chợ dân sinh Hà Đông để khử khuẩn và khoanh vùng dịch tễ.
Do trước đó, một F0 sinh sống tại tổ dân phố số 2, phường Quang Trung đã đến đây mua hàng hóa.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng đã tiến hành khử khuẩn toàn bộ khu vực nhà ở của bệnh nhân khoảng 300 m2.
Tạm thời phong tỏa tổ dân phố số 2, rà soát các đối tượng tiếp xúc, lập danh sách các F2 và ra quyết định cách ly tại nhà.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, lực lượng chức năng đã yêu cầu tiểu thương không ra chợ bán hàng cho đến khi có thông báo mới.
Trung tâm Y tế quận Hà Đông cũng khẩn trương tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho toàn bộ tiểu thương.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, số ca mắc tại Hà Nội đã lên đến 2.668 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng đã lên đến 1.349 ca.
Tại Bình Dương, khi thực hiện chiến dịch xét nghiệm sàng lọc diện rộng trong cộng đồng.
Số lượng người nghi nhiễm COVID-19 được thu dung tạm thời trong thời gian chờ xét nghiệm khẳng định PCR tăng cao.
Tuy nhiên, đây là giải pháp nhanh nhất và để tìm ra F0 để sớm trả lại vùng xanh an toàn cho người dân.
Mặc dù các ngành, các cấp chính quyền địa phương đã có nhiều cố gắng trong việc bố trí và cơ bản đảm bảo các điều kiện cần thiết.
Phục vụ cho người dân tại các khu vực cách ly tập trung tạm thời.
Nhưng một số nơi còn bị động, có lúc chưa thực hiện chu đáo dẫn đến việc một số người dân bức xúc.
Chúng tôi đã yêu cầu trưởng ban chỉ.
Đạo phòng chống dịch COVID-19 cấp huyện, cấp xã rà soát, chấn chỉnh ngay hoạt động thu dung tạm thời.
Các trường hợp nghi nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ cấp bách như tổ chức quản lý, sắp xếp, bố trí khoa học, hợp lý.
Tiến hành ngay việc lấy mẫu xét nghiệm PCR để rút ngắn thời gian. Sau khi có kết quả test nhanh dương tính.
Tại khu vực lấy mẫu xét nghiệm để chuyển vào khu thu dung cách ly tạm thời.
Đặc biệt tại khu cách ly tạm thời cần được bố trí có khu vực y tế và các trang thiết bị y tế tối thiểu.
Cơ bản để theo dõi, chăm sóc y tế tạm thời như bình oxy, máy đo nồng độ oxy trong máu SpO2.
Đảm bảo cơ số thuốc cấp cứu, xe cứu thương hoặc xe của đội phản ứng nhanh có oxy trên xe.
Đồng thời đảm bảo an ninh trật tự, quản lý chặt chẽ, kiên quyết không để chặt ngoài lỏng trong.
Tại các khu thu dung tạm thời này.
Có những người chiến sĩ áo xanh hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh chăm sóc F0 tại nhà, hỗ trợ bệnh nhân chuyển tuyến.
Và thực hiện thêm những nhiệm vụ khác đang là động lực tiếp thêm sức mạnh cho Thành phố Hồ Chí Minh sớm thoát khỏi.
Tên tâm dịch với nhiều đau thương và mất mát. Hơn một.
Cán bộ chiến sĩ của Học viện Quân y đã bắt đầu hỗ trợ Thành phố Hồ Chí Minh chăm sóc bệnh nhân F0 tại nhà.
Các tổ quân y cơ động sẽ phối hợp cùng phường xã đến từng hộ xét nghiệm, chăm sóc.
Chữa trị cho người nhiễm COVID-19 đang cách ly, điều trị tại gia đình.
Ngoài ra họ còn tham gia vào công tác tiêm chủng, quản lý vaccine, điều trị chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Ở các bệnh lý thông thường, phối hợp với tuyến trên điều trị bệnh nhân và có yêu cầu sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ khác.
Để có thể tiếp cận với các F đang nhiễm bệnh điều trị tại nhà, các cán bộ chiến sĩ của Học viện Quân y.
Phải dùng xe máy đi từng ngõ từng nhà.
Ngoài ra, phường còn có một số tổ phản ứng nhanh được trang bị các xe cấp cứu với đầy đủ phương tiện.
Như bình oxy, cáng cứu thương.
Khi nhân viên y tế trạm báo động cần đưa người đi cấp cứu thì tổ phản ứng sẽ nhanh chóng đến.
Trong 3 ngày qua, Học viện Quân y đã tăng cường đến 1.100 nhân lực từ nhiều lực lượng.
Bao gồm bác sĩ, điều dưỡng, học viên sau đại học các chuyên ngành.
Học viên dài hạn học từ 3 năm đến 6 năm, hỗ trợ chống dịch tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Với 451 tổ quân y cơ động thực hiện nhiệm vụ theo sự phân công của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang, quân đội sẽ sử dụng tất cả lực lượng hiện có.
Kể cả không quân, vận tải bộ, vận tải thủy để hỗ trợ lương thực thực phẩm.
Và nhu yếu phẩm cần thiết khác cho người dân, đảm bảo cách ly an toàn để phòng chống covid mười.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm đang theo dõi điều trị tại nhà cho 40.
F, bao gồm 19 243 trường hợp cách ly tại nhà ngay từ đầu, 21 208 f sau khi xuất viện.
Tp hcm cũng đã thiết lập 400 trạm y tế lưu động để tiếp cận tốt nhất nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Không chỉ theo sát tiến độ khám chữa bệnh cho các f tại nhà.
Mà lực lượng quân đội cũng đã tham gia hỗ trợ người dân trong việc đi chợ hộ, vận chuyển nhu yếu phẩm cần thiết.
Các gia đình hộ nghèo, hộ chính sách sẽ được hỗ trợ túi an sinh để cứu trợ kịp thời trong bối cảnh giãn cách kéo dài.
Trước tình hình dịch Covid-19 rất phức tạp, 500 cán bộ của ngành y tế Nghệ An đã trắng đêm lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Chủ động lấy mẫu xét nghiệm tìm ra F0 là biện pháp chủ động khoanh vùng dập dịch hiệu quả nhất để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh, chiến dịch triển khai lấy mẫu xét nghiệm này dự kiến sẽ khoảng 500.000 người được lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Đối tượng xét nghiệm là toàn bộ dân cư cư trú, lưu trú trên địa bàn thành phố Vinh, bao gồm cả sinh viên, học sinh, công nhân, người lao động được bố trí ăn ở.
Tại chỗ trong các trường học, doanh nghiệp, nhà máy, khu công nghiệp và cụm công nghiệp.
Đối với các phường có nguy cơ cao như phường Hồng Sơn, Vinh Tân, Lê Mao Cửa Nam, Hưng Bình.
Quán Bàu, Lê Lợi, ngành y tế Nghệ An triển khai lấy mẫu gộp và xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Trong ngày đầu tiên lấy mẫu, quá trình lấy mẫu diễn ra từ 19 h ngày 23 tháng 8 cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay 24 tháng 8.
Tất cả mẫu được chuyển về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật để tiến hành phân lô, tiến hành xét nghiệm để có kết quả sớm nhất.
Dự kiến chiến dịch lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên miễn phí cho người dân trên địa bàn thành phố Vinh sẽ diễn ra từ ngày 23 tháng 8 cho đến hết ngày 27 tháng 8.
Hôm nay ngày 24 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đoàn công tác của Chính phủ đã đến kiểm tra tình hình chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bình Dương.
Đoàn kiểm tra đã đến thăm phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Đây là phường mà ít ngày trước, cả bí thư và chủ tịch phường vừa bị đình chỉ chức vụ, thay thế bằng nhân sự khác do lơ là phòng chống dịch.
Để người dân ra đường tụ tập đông người khi đang giãn cách xã hội. Ghi nhận thực tế người dân đã chấp hành ở nhà, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam động viên bà con chung tay cùng nhà nước để đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương phải đảm bảo lương thực, thực phẩm cơ bản, không để người dân phải thiếu đói để yên tâm thực hiện giãn cách.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh sau bản tin này.
Hãy để lại bình luận yêu thương và trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.